Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc xem xét đề nghị của một số doanh nghiệp chiếu phim tại Hà Nội.
Cho phép các rạp chiếu phim tại Hà Nội được mở cửa hoạt động trở lại trong bối cảnh chống dịch mới.
Trước đó, một số doanh nghiệp hoạt động chiếu phim tại thành phố Hà Nội có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ.
Kiến nghị xem xét cho phép các rạp chiếu phim tại Hà Nội được mở cửa hoạt động trở lại.
Trong bối cảnh chống dịch mới.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì.
Phối hợp với Bộ Y tế và các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu chỉ đạo xử lý việc mở cửa trở lại các dạp chiếu phim trên toàn quốc.
bảo đảm thống nhất phù hợp với tình hình dịch covid mười chín tại việt nam